Về an toàn vệ sinh lao động nói riêng, như làm việc trong không gian kín, áp suất cao, năng lượng mới, phải cực kỳ nghiêm ngặt. Theo đó, việc bảo trì bảo dưỡng này cần phải có phương án làm việc, quy trình làm việc, các phương án cứu hộ, cứu nạn, các đánh giá rủi ro, nguy cơ. Ngoài ra, người lao động phải được tập huấn, huấn luyện về an toàn vệ sinh lao động một cách thành thục. Việc huấn luyện không chỉ là hướng dẫn họ cách làm việc cho đúng quy trình.
Mà phải truyền cho người lao động một động lực, thái độ làm việc nghiêm túc, tuân thủ chấp hành.
Có ý thức cao trong công việc, trách nhiệm với chính họ, gia đình và cộng đồng.
Ông Nguyễn Anh Thơ đánh giá, hiện nay theo yêu cầu của pháp luật.
Tất cả các nơi làm việc đều phải có nội quy lao động, nội quy an toàn.
Và quy trình cho từng máy, thiết bị, công việc.
Tùy theo từng máy thiết bị có yêu cầu nghiêm ngặt hay thông thường mà nội quy.
Quy trình phải được xây dựng phù hợp, người lao động phải được đào tạo.
Hướng dẫn thành thục, tuân thủ nội quy, quy trình đó.
Ông Nguyễn Anh Thơ cho rằng, việc ban hành nội quy, quy trình đã được thực hiện.
Ở nhiều nơi làm việc, nhưng vẫn còn có doanh nghiệp không ban hành đầy đủ các quy trình.
Nội quy, trong đó có cả đối với các máy thiết bị mới.
Viện trưởng Viện Khoa học An toàn và Vệ sinh Lao động nhận định.
Đặc biệt là những công việc mang tính phụ trợ như sửa chữa, bảo dưỡng.
Cũng cần phải có phương án, quy trình quy định để kiểm soát được nguy cơ.
Hiện nay, chính những công việc phụ trợ lại là yếu tố gây tai nạn nhiều nhất.
Vì thiếu những quy trình, thiếu sự giám sát, thiếu những công nhân thường xuyên làm công việc đó.
Dẫn đến người được giao công việc đó là công việc làm thêm.
Công nhân thiếu được tập huấn thành thục trước khi vào làm việc.
Nên rất dễ chủ quan, dễ xảy ra tai nạn.
Còn theo ông Hà Tất Thắng, Cục trưởng Cục An toàn Lao động.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đánh giá.
Số vụ tai nạn lao động có giảm, nhưng số vụ nghiêm trọng vẫn ở mức cao.
Tai nạn lao động trong khu vực không có quan hệ lao động.
Có dấu hiệu gia tăng về số vụ, số người bị nạn.
Lý giải nguyên nhân số vụ tai nạn lao động nghiêm trọng ở mức cao.
Ông Hà Tất Thắng cho biết, nhiều người sử dụng lao động chưa quan tâm.
Thực hiện quy định của pháp luật về quản lý, kiểm soát nguy cơ, rủi ro.
Nhiều người lao động chưa được huấn luyện, an toàn vệ sinh lao động.
Thiếu kiến thức, kỹ năng làm việc an toàn, tác phong công nghiệp còn hạn chế, chủ quan.
Công tác thông tin, tuyên truyền an toàn vệ sinh lao động cho khu vực không có quan hệ lao động.
Đang bị hạn chế nhiều về nguồn lực.
Do đó về giải pháp, việc nâng cao nhận thức để phòng ngừa vẫn là chủ đạo.
Đặc biệt là tăng cường tuyên truyền phòng ngừa, hỗ trợ tập huấn từ quỹ bảo hiểm xã hội.
Về tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp, hướng đến nhóm đối tượng lao động tự do.
Các doanh nghiệp cũng cần tăng cường hơn nữa công tác đảm bảo an toàn vệ sinh lao động.
Chú trọng đến các hoạt động tự kiểm tra, chủ động kiểm soát phòng ngừa các yếu tố nguy hiểm.
Có hại tại doanh nghiệp, phòng ngừa tai nạn lao động, tổ chức huấn luyện an toàn lao động.
Vệ sinh lao động cho người lao động.
Trước thông tin nhiều vụ tai nạn lao động liên tiếp xảy ra, dư luận không khỏi băn khoăn.
Liệu sau những vụ việc thương tâm này, trách nhiệm của người sử dụng lao động?
Đối với người bị tai nạn lao động sẽ ra sao?
Trả lời cho câu hỏi này, căn cứ vào Điều 38 Luật An toàn vệ sinh lao động năm 2015 quy định.
Về trách nhiệm của người sử dụng lao động đối với người lao động bị tai nạn lao động như sau.
Kịp thời sơ cứu, cấp cứu cho người lao động bị tai nạn lao động và phải tạm ứng chi phí sơ cứu.
Cấp cứu và điều trị cho người lao động bị tai nạn lao động hoặc bệnh nghề nghiệp.
Thanh toán chi phí y tế từ sơ cứu, cấp cứu đến khi điều trị ổn định cho người bị tai nạn lao động.
Hoặc bệnh nghề nghiệp như sau.
Thanh toán phần chi phí đồng chi trả và những chi phí không nằm trong danh mục do bảo hiểm chi trả.
Đối với người lao động tham gia bảo hiểm y tế.
Trả phí khám giám định mức suy giảm khả năng lao động đối với những trường hợp kết luận.
Suy giảm khả năng lao động dưới 5% do người sử dụng lao động giới thiệu người lao động đi khám giám định.
Mức suy giảm khả năng lao động tại Hội đồng Giám định Y khoa.
Thanh toán toàn bộ chi phí y tế đối với người lao động không tham gia bảo hiểm y tế.
Trả đủ tiền lương cho người lao động bị tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp phải nghỉ việc trong thời gian.
Điều trị, phục hồi chức năng lao động. Bồi thường cho người lao động bị tai nạn lao động mà không hoàn toàn.
Do lỗi của chính người này gây ra và cho người lao động bị bệnh nghề nghiệp với mức như sau.
Ít nhất bằng 1,5 tháng tiền lương nếu bị suy giảm từ 5% đến 10% khả năng lao động.
Sau đó, cứ tăng 1% được cộng thêm 0,4 tháng tiền lương nếu bị suy giảm khả năng lao động từ 11%.
Đến 80%. Ít nhất 30 tháng tiền lương cho người lao động bị suy giảm khả năng lao động từ 81%
trở lên hoặc cho thân nhân người lao động bị chết do tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp.
Trợ cấp cho người lao động bị tai nạn lao động do lỗi của chính họ gây ra.
Một khoản tiền ít nhất bằng 40% mức quy định tại khoản 4 điều này với mức suy giảm khả năng lao động tương ứng.
Giới thiệu để người lao động bị tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp được giám định y khoa.
Xác định mức độ suy giảm khả năng lao động, được điều trị, điều dưỡng, phục hồi chức năng lao động theo quy định pháp luật.
Thực hiện bồi thường, trợ cấp đối với người tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp trong thời hạn 5 ngày.
Kể từ ngày có kết luận của Hội đồng Giám định Y khoa về mức suy giảm khả năng lao động.
Hoặc kể từ ngày đoàn điều tra tai nạn lao động công bố biên bản điều tra tai nạn lao động đối với các vụ tai nạn lao động chết người.
Sắp xếp công việc phù hợp với sức khỏe theo kết luận của Hội đồng Giám định Y khoa đối với người lao động bị tai nạn lao động.
Bệnh nghề nghiệp sau khi điều trị, phục hồi chức năng nếu còn tiếp tục làm việc.
Lập hồ sơ hưởng chế độ về tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp từ Quỹ bảo hiểm tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp theo quy định tại mục 3 chương này.
Tiền lương để làm cơ sở thực hiện các chế độ bồi thường, trợ cấp, tiền lương trả cho người lao động nghỉ việc do bị tai nạn lao động.
Bệnh nghề nghiệp được quy định tại các khoản 3, 4 và 5 điều này là tiền lương bao gồm mức lương, phụ cấp lương và các khoản bổ sung khác thực hiện theo quy định của pháp luật về lao động.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội quy định chi tiết các khoản 3, 4 và 5 điều này.
Đến đây, thời lượng của video cũng đã hết. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.